Chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đồng ý kéo dài thời gian thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Sau khi nghe Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn báo cáo và các thành viên chính phủ có ý kiến, Thủ tướng đồng ý kéo dài thời gian thực hiện Nghị định 67 thêm một năm, đến hết năm 2000.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các bộ ngành liên quan tổng kết việc thực hiện nghị định này để xem thủ tục cho vay, lãi suất, thời gian vay có vấn đề gì hay không, mẫu mã của tàu có phù hợp không và các chính sách hỗ trợ khác, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về dự thảo nghị định cho vay lại nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ đối với Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần phải xét duyệt chặt chẽ.
Chủ trương đầu tư dự án sử dụng vốn vay của địa phương, bảo đảm hiệu quả và nhất trí cho rằng cần có các mức tỷ lệ cho vay lại cụ thể để phù hợp với điều kiện, tình hình phát triển của mỗi địa phương.